Chủ tịch Hạ viện Mỹ Mike Johnson ngày 11 tháng 11 đã công bố biện pháp chi tiêu tạm thời của Đảng Cộng Hòa.
Nhằm ngăn chặn việc chính phủ đóng cửa, nhưng đã nhanh chóng vấp phải sự phản đối của các nhà lập pháp từ cả hai đảng trong Quốc hội.
Theo các phương tiện truyền thông, biện pháp này sử dụng một cơ cấu không chính thống.
Cung cấp tài chính cho một số bộ phận của chính phủ liên bang cho đến ngày 19 tháng 1 năm 2024.
Và cho các cơ quan khác đến ngày 2 tháng 2 năm 2024.
Hạ viện và Thượng viện do Đảng Dân Chủ lãnh đạo phải nhất trí một biện pháp chi tiêu.
Mà Tổng thống Joe Biden có thể ký thành luật trước ngày 17 tháng 11 nếu không muốn chính phủ đóng cửa một phần.
Phe Cộng hòa tại Hạ viện hy vọng sẽ thông qua biện pháp này vào ngày 14 tháng 11 tới.
Dự luật xuất hiện một ngày sau khi Moody's, cơ quan xếp hạng tín nhiệm lớn cuối cùng.
Duy trì xếp hạng 3A đối với chính phủ Mỹ, hạ triển vọng tín dụng của quốc gia.
Tự ổn.
Định xuống tiêu cực, trích dẫn sự phân cực chính trị trong Quốc hội về chi tiêu.
Coi đây như mối nguy cho tình hình tài chính nước này.